Sáng 8 tháng 6, Ủy ban Thường vụ Quốc hội bàn soạn thảo dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Tổ chức Quốc hội.
Đã tổ chức hội nghị lấy ý kiến phạm vi sửa đổi bổ sung luật tổ chức Quốc hội.
Trong đó nhấn mạnh vào các nội dung quan trọng như tiêu chuẩn đại biểu Quốc hội, tỷ lệ phần trăm đại biểu Quốc hội chuyên trách.
Các đại biểu cho biết, luật tổ chức Quốc hội có hiệu lực thi hành được hơn 3 năm.
Về cơ bản các quy định đang phát huy tác dụng tốt, chưa có vướng mắc lớn.
Một số vấn đề tiếp tục cải tiến, đổi mới, nâng cao hiệu lực hiệu quả hoạt động của Quốc hội đã và đang triển khai thực hiện.
Thì cần có thêm thời gian để đánh giá hiệu quả trong thực tế.
Vì vậy, các đại biểu nhất trí với một số quy định đã được nêu trong luật như.
Tiêu chuẩn đại biểu Quốc hội có ít nhất 35% đại biểu Quốc hội chuyên trách.
Điều này sẽ tăng cường quyền lực của cơ quan đại diện cho ý chí nguyện vọng của nhân dân.
Qua hoạt động cho thấy, đại biểu Quốc hội chuyên trách đã phát huy hiệu quả vai trò trách nhiệm.
Tâm huyết trong việc thay mặt cử tri đề đạt tại các nghị trường Quốc hội những vấn đề bức xúc.
Tồn tại và hạn chế chưa được khắc phục, để từ đó Quốc hội sẽ có những quyết sách đúng đắn.
Và hiệu quả trong cuộc sống để ổn định đời sống cho nhân dân.